Có thể nói văn hóa, văn nghệ, trong đó có các hoạt động biểu diễn nghệ thuật âm nhạc.
Là một trong những yếu tố quan trọng góp phần làm phong phú đời sống tinh thần của con người.
Quản lý và tổ chức các hoạt động văn hóa là công việc vô cùng quan trọng.
Tuy nhiên, để làm được điều này thì chất lượng chuyên môn, tinh thần trách nhiệm.
Của đội ngũ cán bộ quản lý văn hóa có ý nghĩa quyết định.
Ta phải bỏ ra. Còn cái gì nó được phép của đất nước đấy thì là người ta mới ký cho phép. Ký cho phép. Theo ông, những công việc của những cán bộ hoạt động trong lĩnh vực này.
Có ý nghĩa và tầm quan trọng thế nào với việc là xác định và định hướng thẩm mỹ âm nhạc cho công chúng?
Đáng lý ra Cục Nghệ thuật biểu diễn hoặc là các sở thông tin văn hóa.
Thì phải luôn luôn tận dụng những người làm công tác văn hóa.
Ví dụ anh định làm về vấn đề âm nhạc.
Thì anh nên có các cái nhà phê bình âm nhạc để người ta góp ý kiến với anh.
Người ta làm, tức là anh mời một cái hội đồng thẩm định.
Họ đang nghĩ họ phải tận dụng chất xám của những người có chuyên môn.
Nếu nhìn từ sự việc có một số ca khúc như là Màu Hoa Đỏ của Thuận Yến.
Hay là Nối vòng tay lớn của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Đã từng có lúc bị cấm lưu hành ở một số địa phương.
Vậy theo ông, cái công tác quản lý cán bộ cấp cơ sở trong ngành quản lý văn hóa cần phải nhìn nhận thế nào?
Cán bộ văn hóa mà biết là bài hát Nối vòng tay lớn của Trịnh Công Sơn.
Đã hát vào trưa ngày 30 tháng 4 tại Sài Gòn.
Một lời kêu gọi những người miền Nam ở lại để xây dựng đất nước.
Thì đấy là một sự cấp phép.
Cái bài hát đó được tung lên thì đấy là một sự cấp phép.
Thế còn màu hoa đỏ thì tôi cho rằng là cái cán bộ quản lý.
Thậm chí là còn không biết bài hát đó.
Đây là bài hát mà đưa ông Thuận Đến lên giải thưởng Hồ Chí Minh.
Mà lại có một nơi cấp phép.
Chưa bao giờ công chúng hoang mang về văn hóa như này.
Với bản thân em thì em nói chung là em không tán thành cái.
Ý kiến mà cấm hai cái bài hát này ạ.
Vì đã từ rất lâu rồi bài hát này gắn liền với cả không chỉ là thế hệ của bọn em.
Mà là thế hệ của ông bà và bố mẹ bọn em nữa.
Theo em thì bài đấy thì nó cũng có tầm phủ sóng giống như bài quốc ca ấy ạ.
Mà nếu mà bài quốc ca mà mỗi khi hát lại cần bản quyền thì nó rất là vô lý ạ.
Có thể nói, những hạn chế trong quản lý hoạt động nghệ thuật biểu diễn.
Hiện nay nằm ở một số nguyên nhân sâu xa là sự thiếu nghiêm minh và khoa học.
Những cán bộ quản lý văn hóa cần hiểu rõ nhiệm vụ chính trị.
Của mình. Mỗi quyết định dù đúng hay sai cũng có tác động đến văn hóa.
Chính trị, tư tưởng của công chúng thưởng thức âm nhạc.
Các chủ thể quản lý không thể hành động một cách cứng nhắc, cảm tính.
Mà phải căn cứ tình trạng thực tế, dựa trên cơ sở các chủ trương.
Chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước đề ra nhằm nâng cao.
Hiệu quả quản lý hoạt động biểu diễn nghệ thuật, tạo nên sự ổn định.
Và phát triển cho nghệ thuật biểu diễn ở Việt Nam.